Ngày 27 tháng 9, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo điều hành giá, chủ trì phiên họp quý 3 của ban chỉ đạo.
Cuộc họp nhằm đánh giá tình hình thực hiện công tác chỉ đạo, điều hành giá 9 tháng năm 2019.
Bàn phương hướng các tháng cuối năm và định hướng năm 2020.
Tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh, các tháng cuối năm.
Các bộ ngành địa phương tiếp tục theo sát thị trường cung cầu để có biện pháp ổn định.
Thị trường giá cả, nhất là các mặt hàng thiết yếu, có biện pháp điều hành phù hợp.
Và chủ động nguồn hàng cuối năm trong dịp Tết Dương lịch, Noel và Tết Nguyên đán.
Bộ Công Thương chủ động điều hành sản xuất, phân phối các nguồn hàng.
Thích ứng trong điều kiện cạnh tranh về thương mại giữa các nước lớn như hiện nay.
Có biện pháp tiếp tục đẩy mạnh xuất khẩu, kiểm soát nhập khẩu để cân đối chỉ số giá.
Và cán cân thanh toán, cán cân vốn, vãng lai nói chung.
Bộ Công Thương phối hợp với Bộ Tài chính điều chỉnh giá xăng dầu chặt chẽ.
Theo giá thị trường, bảo đảm an ninh năng lượng lên hàng đầu.